Quốc hội đã bấm nút thông qua dự án luật đầu tư công sửa đổi với tỷ lệ phiếu tán thành cao.
Trao đổi bên lề hành lang Quốc hội, nhiều đại biểu cho rằng dự án luật đầu tư công sửa đổi sẽ giúp giải quyết dần những bất cập hiện nay trong vấn đề đầu tư công.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng đưa ra các giải pháp để đầu tư công ngày càng hiệu quả hơn, xử lý các sai phạm trong đầu tư công.
Tôi hy vọng rằng là cái đầu tư công kỳ này nó sẽ có một cái chuyển biến rất là tốt.
Và khi mà nghị định của Chính phủ ban hành cũng như thông tư hướng dẫn của các bộ ngành có liên quan thì tổ chức thực hiện.
Hạn chế thiếu sót cái khâu nào thì phải chỉ ngay cái khâu đó để sửa, là tôi nghĩ là vấn đề nó hết sức là quan trọng.
Mà đặc biệt là tính toán tới vấn đề con người đó, mà những chủ đầu tư xảy ra những cái thiếu sót sai phạm đó mà tôi cho rằng nếu dai dẳng.
Ví dụ như xảy ra lần đầu hai lần thì có thể mình kiểm điểm, mình phê bình, mình nhắc nhở để làm cho nó tốt.
Mà nếu mà những.
Cái chủ đầu tư đó mà dai dẳng cứ tái đi tái diễn tới lui hoài những cái hạn chế thiếu sót đó thì tôi nghĩ cần phải thay đổi, thậm chí phải có cái hình thức kỷ luật.
Sửa luật lần này thì tất nhiên là nó sẽ khắc phục được nhiều những cái hạn chế mà sự vướng mắc do trước đây cái luật chúng ta quy định nó chưa phù hợp.
Nó sẽ tháo gỡ một số những cái khó khăn vướng mắc và qua đấy nó sẽ giúp cho cái hoạt động đầu tư công được đẩy mạnh hơn.
Cố gắng rằng.
Lựa chọn đầu tư, tức là ngân sách chỉ nên đầu tư vào những vấn đề gì mà tư nhân không làm được.